Được dự báo là cơn bão mạnh và có hướng di chuyển phức tạp, do đó chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam không chủ quan với bão số 13.
Mọi công tác triển khai phòng chống bão đã được thực hiện quyết liệt.
Đến 17 giờ chiều nay, các địa phương trong tỉnh đã tiến hành di rời sơ tán hơn 23.000 hộ với 71.000 nhân khẩu.
Ở những vùng có nguy cơ ngập lụt sâu, lũ ống, lũ quét, sạt lở đất đến nơi tránh trú an toàn.
Từ sáng ngày 14 tháng 11, hàng trăm gia đình và hộ kinh doanh sống dọc theo bờ biển Tam Thanh.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương chèn chống nhà cửa bằng những bao cát, dây thừng sẵn có.
Bão số 13 là cơn bão mạnh và vùng ảnh hưởng rộng nên người dân không dám chủ quan.
Với kinh nghiệm phòng chống các cơn bão trước đây và rút kinh nghiệm trong thời gian qua.
Hiện chính quyền và người dân tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương triển khai các biện pháp sơ tán đến nơi an toàn.
Đối với những khu vực bị sạt lở vừa qua, các địa phương đã thực hiện di rời người và tài sản đến nơi.
Kiên quyết không để người dân ở lại trên tàu thuyền.
Tất cả các cái cuộc họp, những vấn đề không cần thiết để mà lo di dời dân ở cái vùng có nguy cơ coi như bão để ấp sát vào gây coi như là tốc mái sụp đổ nhà. Rút kinh nghiệm trong những lần trước, lần này là chúng ta chỉ đạo quyết liệt hơn. Trước mắt, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp phải chủ động.
Vận dụng linh hoạt tối đa các biện pháp ứng phó, tiếp tục kiểm tra, rà soát và đưa các hộ.
Nằm trong vùng có nguy cơ bão lũ đến nơi an toàn, đồng thời tổ chức trực 24 trên 24.
Và kịp thời xử lý mọi tình huống xảy ra nhằm giảm thiệt hại do bão lũ gây ra.
Tại Quảng Trị, lực lượng chức năng cùng người dân trong tỉnh đã và đang gấp rút hoàn thành công tác ứng phó với bão.
Trong đó quân và dân trên đảo Cồn Cỏ cũng đã được sơ tán đến khu vực tránh trú an toàn.
Trong ngày hôm nay, gần 200 người dân và các lực lượng trên đảo Cồn Cỏ đã được di tản xuống hầm trú bão.
Chỉ một số lực lượng được cắt cử ở lại đơn vị để làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị đã triển khai sơ tán hơn 12 hộ dân với hơn 35 người.
Trong đó có khoảng 260 hộ dân với hơn 1.100 người ở các huyện vùng cao.
Lực lượng chức năng của tỉnh đã giúp người dân chẳng chống và gia cố trên 3.000 ngôi nhà, tập trung ở các huyện ven biển và miền núi.
Người dân tỉnh Quảng Trị đã được khuyến cáo không ra khỏi nhà bắt đầu từ 18 h ngày hôm nay cho đến khi có thông báo của cơ quan chức năng.